Tình trạng sạt lở bờ sông đang diễn biến khá phức tạp ở đồng bằng sông Cửu Long.
Để hạn chế tình trạng này, giải pháp tốt nhất là siết chặt vấn đề khai thác cát.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ vừa chỉ đạo các đơn vị liên quan thực hiện nhiều giải pháp để ứng phó và cam kết không để khai thác cát gây sạt lở.
Cụ thể, các ngành chức năng trên địa bàn thành phố Cần Thơ tăng cường quản lý chặt chẽ việc cấp giấy phép cho các doanh nghiệp khai thác cát.
Đây là một trong những giải pháp ngành chức năng của thành phố Cần Thơ đang tiến hành để có thể thực hiện được cam kết hiện nay.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Cần Thơ cho biết, hiện đơn vị chỉ cấp giấy phép cho một doanh nghiệp khai thác mỏ cát ở quận Ô Môn để tránh gây sạt lở.
Ngoài việc đánh giá đạt yêu cầu về tác động môi trường, công suất khai thác.
Ngành chức năng thành phố Cần Thơ còn yêu cầu đơn vị này phải khai thác cách xa bờ sông từ 200 mét trở ra.
Bên cạnh đó, hoạt động khai thác chỉ được thực hiện từ 6 giờ đến 18 giờ.
Muốn làm được điều này, cần có sự thống nhất, đồng bộ giữa các địa phương.
Trong thời gian tới, Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Cần Thơ phối hợp với lực lượng quản lý giao thông thủy.
Gắn thiết bị camera trên các phương tiện khai thác cát được cấp phép nhằm kiểm soát chặt chẽ thời gian, vị trí khai thác cũng như sản lượng cát khai thác được.